Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Chơn Thành đang điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một nam công nhân bị đâm tử vong sau mâu thuẫn tại nhà trọ trong lúc nhậu.
Nạn nhân là Tô Gia Vương, 36 tuổi, quê ở huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Tối qua, chủ nhà trọ Ba Thông ở ấp 6 xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành tổ chức ăn nhậu cho một số thợ hồ xây nhà trọ.
Trong đó có anh Tô Gia Vương.
Trong lúc nhậu, anh Vương và Thành xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát nhưng được mọi người can ngăn.
Một lúc sau, Thành cùng bạn quay lại cầm dao và gậy sắt xông vào phòng tấn công anh Vương, khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Gây án xong, hai đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Anh Vương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Nông, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Cuối năm 2020, bị can Nguyễn Văn Nông cho một người bạn vay số tiền 60 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi, ông này trả 10 triệu, còn lại 50 triệu chây ý không trả.
Đòi nợ không được, Nông đã nhắn tin đe dọa đốt nhà và giết cả nhà người vay nợ.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày mười tháng 8, Nông đổ khoảng 7 lít xăng trong can nhựa vào nhà người vay rồi châm lửa đốt.
Khi ngọn lửa bùng cháy, đối tượng rời khỏi hiện trường. Sau khi trích xuất camera an ninh, chủ nhà đã đến cơ quan công an trình báo.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mẫn Thị Hoàng Anh trú tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, Mẫn Thị Hoàng Anh làm nghề nấu nhôm thuê tại xã Văn Môn, huyện Yên Phong.
Để có tiền chi tiêu cá nhân, đánh bạc và trả nợ, Hoàng Anh đã đưa ra thông tin gian dối để chiếm đoạt 500 triệu đồng của một nạn nhân ở huyện Yên Phong.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú và khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Hà.
Ở khu 10 phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong các năm 2018, 2019, Hà đã đưa thông tin gian dối có mối quan hệ có thể mua được đất tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Để chiếm đoạt của năm nạn nhân tổng cộng hơn 7,7 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng hai vụ án nói trên. Chiều qua, Bộ đội Biên phòng.

trong các năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín hà đã đưa thông tin gian dối có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối quan hệ có mối
Tỉnh An Giang khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin tuyển dụng việc làm.
Trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu, toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình, thà về mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ, thật sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao, có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc.
Và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn.
Của bọn lừa đảo để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.